Tham gia tấn công MT đã tỏ ra rất hối hận về vụ việc, cam đoan không tái phạm. MAH, một trong những người tham gia tấn công nạn nhân nói rằng đã thấy có lỗi và rất ân hận về những gì đã gây ra cho MT. Nữ sinh này cũng mong nạn nhân MT và gia đình tha lỗi.
Ngày 31 tháng 3, Công an xã Quỳnh Thạch, huyện Quỳnh Lưu, Nghệ An xác nhận khoảng 18 giờ ngày 30 tháng 3, một số người dân lưu thông trên địa bàn phường Hải Ninh, thị xã Nghi Sơn, tỉnh Thanh Hóa đã phát hiện hot girl Bella đang điều khiển xe máy đi nhầm của dân nên tìm cách giữ lại, trình báo công an, đồng thời điện thoại thông báo cho chủ xe.
Trước đó, công an xã Quỳnh Thạch đã phát thông báo truy tìm một người phụ nữ có biệt danh trên mạng xã hội là Hot Girl Bella.
Vị công an xã Quỳnh Thạch cho biết, chiếc xe máy mà hot girl Bella lấy của người dân được bàn giao lại cho chủ xe là ông Nguyễn Việt Anh ở xã Quỳnh Thạch.
Được biết, Hot Girl Bella là một người tâm lý không ổn định, khi đi trên đường hễ thấy cái gì sơ hở của người dân là lấy.
Trước đó vào chiều 29 tháng 3, ông Nguyễn Việt Anh phát hiện chiếc xe máy dựng trong nhà hàng của gia đình biến mất.
Trích xuất camera, gia đình ông Anh phát hiện xe máy bị một người phụ nữ lạ lấy trộm.
Ông Việt Anh đã trình báo với công an địa phương và đăng tải đoạn video trích xuất từ camera an ninh nhờ cộng đồng mạng giúp truy tìm kẻ trộm xe.
Qua đó phát hiện, đối tượng chính là hot girl Bella, nhân vật gây xôn xao mạng xã hội nhiều năm qua bởi phong cách ăn mặc kỳ dị và tính khí thất thường.
Ngày 31 tháng 3, Công an huyện Yên Định, Thanh Hóa cho biết, đơn vị đã tạm giữ hình sự tài xế Cao Văn Tuấn, sinh năm 1985.
Chú thành phố Vĩnh Yên, tỉnh Vĩnh Phúc về hành vi chống người thi hành công vụ.
Theo đó, người này đã điều khiển xe container đi vào đoạn cao tốc cấm xe hạng nặng.
Khi bị lực lượng chức năng kiểm tra, tài xế Tuấn không chấp hành hiệu lệnh mà tiếp tục tông vào xe tuần tra của cảnh sát giao thông.
Trước đó, trong quá trình làm nhiệm vụ tuần tra kiểm soát giao thông, tổ công an thuộc Cục Cảnh sát Giao thông Bộ Công an phát hiện xe container Cao Văn Tuấn.
Điều khiển đi vào cao tốc Mai Sơn quốc lộ 45 thuộc đoạn đường cấm phương tiện trên 10 tấn.
Khi cảnh sát ra tín hiệu dừng xe, Tuấn không chấp hành, tiếp tục điều khiển xe máy chạy thêm khoảng 5 km. Đến vị trí có làn dừng khẩn cấp mới dừng lại.
Khi Tuấn xuống xe, tổ công tác thông báo lỗi và yêu cầu xuất trình giấy tờ xe.
Tuấn không chấp hành mà tiếp tục lái xe, lạng lách đánh võng, tông vào xe cảnh sát giao thông, khiến phần đuôi xe của lực lượng cảnh sát bị hư hỏng.
Đến đoạn đường thuộc địa phận xã Định Công, huyện Yên Định, Thanh Hóa, Tuấn mới dừng xe. Vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra, làm rõ.
Mới đây, thông tin một nhóm đối tượng điều khiển xe máy ở Hải Dương lạng lách đánh võng, bốc đầu rồi đăng lên mạng xã hội khoe thành tích, đang nhận về nhiều phản ứng trái chiều từ dư luận.
Sự việc xảy ra vào khoảng 22 giờ tối ngày 29 tháng 3.
Theo đó, nhóm thanh niên trên gồm 5 người chạy xe máy lạng lách đánh võng ở tuyến đường khu vực Vòng Xuyến cạnh tòa nhà 25 tầng ở thành phố Hải Dương.
Nhóm này chạy xe với tốc độ cao, đầu không đội mũ bảo hiểm, bốc đầu xe rất nguy hiểm và live stream trên trang cá nhân gây mất an toàn giao thông, ảnh hưởng xấu đến tình hình an ninh trật tự.
Đáng chú ý, trong nhóm các đối tượng có hai thanh niên mặc đồ đen điều khiển xe máy hiệu Honda mang biển kiểm soát 34B4 81365 liên tục đu người ra sau thực hiện hành vi bốc đầu.
Khiến những người tham gia giao thông khác hoang mang. Sự việc đang được người dân địa phương thông tin đến cơ quan báo chí và công an thành phố Hải Dương.
Công an thành phố Hải Dương đã tiếp nhận sự việc và sẽ triệu tập đối tượng liên quan lên cơ quan điều tra để làm rõ.
Nối tiếp chương trình sẽ là một số thông tin đáng chú ý khác mà chúng tôi vừa mới cập nhật được. Xin mời quý vị theo dõi ngay sau đây.
Tối ngày 31 tháng 3, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an tỉnh Bình Dương cho hay.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an thành phố Tân Uyên đang nỗ lực khống chế vụ hỏa hoạn xảy ra tại một nhà xưởng rộng hàng ngàn mét vuông trên địa bàn.
Theo đó, vào khoảng 17 giờ cùng ngày, đám cháy bất ngờ bùng phát từ nhà xưởng cho thuê rộng 3.200 m hai của bà BTTN ở phường Thái Hòa, thành phố Tân Uyên.
Thời điểm này, một số người đang làm việc bên trong phát hiện lửa nên chi hô cùng nhau phun nước nhưng bất thành.
Chỉ ít phút sau, ngọn lửa đã bùng phát dữ dội, cháy lan rộng.
Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ sau đó đã huy động lực lượng cùng phương tiện tới hiện trường để dập lửa.
Do bên trong xưởng chứa nhiều vật liệu dễ cháy như vải, sợi chỉ nên lửa cháy mạnh, lan rộng ra khoảng 400 m hai.
Dù lực lượng chức năng nỗ lực khống chế đám cháy, nhưng mái tôn nhà xưởng đã bị đổ sập, nhiều vật dụng bên trong cũng bị thiêu rụi.
Được biết, nhà xưởng xảy ra cháy đã bị công an thành phố Tân Uyên đình chỉ hoạt động vào tháng 12 năm 2022 do không đủ điều kiện về phòng cháy chữa cháy.
Tuy vậy, theo một số người dân gần hiện trường, vào thời điểm xảy ra cháy, bên trong xưởng này có một số công nhân đang làm việc, nghi ngờ cơ sở hoạt động chui.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra, làm rõ.
Khoảng 12 giờ ngày 31 tháng 3, quán cà phê rộng khoảng 100 m hai nằm trên đường Tân Hương, phường Tân Quý, quận Tân Phú, tp Hcm bất ngờ bốc cháy dữ dội.
Lúc này quán đang đóng cửa. Gần đám cháy có một ô tô bán tải đang đậu, nguy cơ bị ngọn lửa lan sang.
Phát hiện hỏa hoạn, khoảng 20 người dân đã hô hoán nhau chạy đến ứng cứu.
Một số người cầm bình chữa cháy mini tới tiếp cận dập lửa, một số khác hợp sức kéo ô tô ra ngoài khu vực an toàn.
Nhận được tin báo, lực lượng chức năng đã điều nhiều xe chữa cháy cùng gần 40 chiến sĩ phòng cháy chữa cháy đến hiện trường.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ kéo vòi rồng dập lửa, đồng thời tiến hành chống cháy lan sang nhà bên cạnh.
Sau khoảng 30 phút, đám cháy được khống chế. Vụ hỏa hoạn đã thiêu rụi nhiều đồ đạc, bàn ghế bên trong quán cà phê.
Hiện nguyên nhân vụ cháy đang được điều tra.
Chiều tối ngày 30 tháng 3, một vụ đuối nước thương tâm vừa xảy ra tại ao làng Bạc Hạ, xã Long Hưng, huyện Văn Giang, tỉnh Hưng Yên.
Theo đó, vào khoảng thời gian trên, sau một ngày trời nắng nóng, nhóm học sinh rủ nhau ra ao làng Bạc Hạ chơi đùa.
Một số em đã xuống ao để tắm và bơi lội.
Tuy nhiên, đến khoảng gần 19 giờ tối, nhóm học sinh lên bờ thì không thấy bạn mình đâu.
Nhận thấy sự chẳng lành, cả nhóm hô hoán nhờ người dân gần đó xuống ao tìm kiếm.
Sự việc sau đó cũng đã được thông báo lên chính quyền địa phương.
Chính quyền xã Long Hưng và người dân địa phương đã huy động lực lượng tìm kiếm.
Đến khoảng 20 giờ 30 phút, nạn nhân đã được tìm thấy.
Nạn nhân được xác định là nam giới, sinh năm 2009, trú tại thôn Như Lân, xã Long Hưng.
Hiện đang là học sinh lớp 8 trường trung học cơ sở Long Hưng.
Nam sinh sau đó đã được bàn giao cho gia đình để mai táng theo phong tục địa phương. Thưa quý vị, ngày 31 tháng 3 tại khu di tích lịch sử kiến trúc nghệ thuật đền Bà Triệu ở xã Triệu Lộc, huyện Hậu Lộc, Sở Văn hóa Thể thao và Du
Lịch Thanh Hóa đã tổ chức lễ tưởng niệm 1776 năm ngày mất anh hùng dân tộc Triệu Thị Trinh, 22 tháng 2 năm 248, 22 tháng 2 năm 2024, âm lịch và khai hội đền Bà Triệu. Tham dự có các đồng chí Ủy viên Trung ương Đảng, bà Hà Thị Nga.
Chủ tịch Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam. Ông Đỗ Trọng Hưng, Bí thư Tỉnh ủy Thanh Hóa.
Được biết, bà Triệu tên Húy là Triệu Thị Trinh, sinh ngày hai tháng mười.
Năm Bính Ngọ 226, tại vùng đất Quan Yên, nay thuộc xã Định Tiến, huyện Yên Định, tỉnh Thanh Hóa.
Đầu năm 248, Triệu Thị Trinh cùng anh trai tập hợp, lãnh đạo nhân dân Cửu Chân khởi nghĩa.
Đánh hãm thành ấp và cuộc khởi nghĩa nhanh chóng lan tỏa ra quận Giao Chỉ, khiến châu quận rối động.
Thế lực nghĩa quân ngày càng mạnh, nhà Ngô lo sợ, điều động 8.000 quân do Lục Dận chỉ huy đàn áp cuộc khởi nghĩa.
Tại căn cứ Bồ Điền, trung tâm là khu vực Phú Điền, xã Triệu Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa ngày nay.
Từng diễn ra hơn 30 trận chiến đấu ác liệt, làm tiêu hao sinh lực địch.
Lục Dận điều thêm quân tăng viện, bao vây căn cứ, dùng mưu bẩn kế hèn đối mặt bà Vương Khó.
Ngày 22 tháng 2 năm Mậu Thìn, tức ngày mùng 3 năm 248, Bà Triệu cùng ba vị tướng họ Lý hy sinh tại núi Tùng.
Trong trận kịch chiến chênh lệch tương quan, lực lượng có lợi cho địch.
Khu di tích Bà Triệu ở xã Triệu Lộc, huyện Hậu Lộc, tỉnh Thanh Hóa được công nhận di tích lịch sử.
và kiến trúc nghệ thuật quốc gia đặc biệt vào năm 2014 và lễ hội đền Bà Triệu với những giá trị lịch sử.
Văn hóa khoa học được ghi danh di sản phi vật thể quốc gia năm 2022.
Sau lễ dâng hương, tế lễ, khắc ghi công lao của liệt nữ anh hùng Triệu Thị Trinh cùng tướng lĩnh.
Nghĩa quân nổi trống khai hội đền Bà Triệu năm 2024. Diễn văn khai mạc do Giám đốc Sở Văn hóa.
Thể thao và Du lịch Thanh Hóa nhấn mạnh.
Cuộc khởi nghĩa Bà Triệu là trang sử vàng trói lọi của lịch sử dân tộc Việt Nam.
Liệt nữ anh hùng dân tộc Triệu Thị Trinh kế tục xuất sắc sự nghiệp vĩ đại của Hai Bà Trưng.
Làm vẻ vang truyền thống yêu nước, ý chí bất khuất, kiên cường của phụ nữ Việt Nam.
Dân tộc ta đời đời ghi nhớ công ơn và mãi mãi tự hào với vị liệt nữ anh hùng Triệu Thị Trinh.
Tiếp đó là chương trình nghệ thuật sân khấu tái hiện thân thế, ngợi ca sự nghiệp của nữ anh hùng dân tộc Triệu Thị Trinh.
Cùng nghị lực, bản lĩnh của Đảng bộ, chính quyền, nhân dân các dân tộc tỉnh Thanh Hóa trong thời kỳ xây dựng quê hương, đất nước.
Tối ngày 31 tháng 3, Ủy ban nhân dân huyện Cát Hải, thành phố Hải Phòng tổ chức chương trình nghệ thuật Cát Bà Xanh.
Và khai mạc du lịch Cát Bà năm 2024.
Với sự tham gia của nhiều ca sĩ và vũ đoàn nổi tiếng, chương trình đã thu hút đông đảo người dân và khách du lịch ghé xem.
Chương trình nghệ thuật Cát Bà Xanh gồm 3 chương.
Hải Phòng thành phố tôi yêu, Cát Hải in dấu chân người, Cát Bà điểm hẹn bốn mùa.
Phát biểu khai mạc chương trình, Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Cát Hải nhấn mạnh.
Cách đây tròn 65 năm, Chủ tịch Hồ Chí Minh đã về thăm cán bộ, quân và nhân dân huyện Cát Hải.
Năm năm qua, Đảng bộ, chính quyền, quân và nhân dân Cát Hải đã năng động, sáng tạo trong công cuộc xây dựng và phát triển quê hương.
Để Cát Hải từ một huyện đảo hoang sơ chỉ có cát biển và sỏi đá.
Đã trở thành trọng điểm kinh tế biển của thành phố Hải Phòng và các tỉnh phía Bắc.
Tại chương trình, lãnh đạo thành phố Hải Phòng và lãnh đạo huyện Cát Hải đã nhấn nút khai mạc du lịch Cát Bà năm 2024.
Đây cũng chính là một thông điệp, lời mời trân trọng mà thành phố Hải Phòng nói chung, huyện Cát Hải nói riêng.
Muốn gửi đến du khách trong nước và quốc tế.
Hãy đến với Cát Bà để cùng khám phá và thưởng ngoạn hương vị món quà vô giá của thiên nhiên ban tặng cho con người.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc chương trình của chúng tôi ngày hôm nay.